Tiếp tục thông tin về vụ việc phát hiện sản phẩm thuốc chữa ung thư làm từ bột than tre của Vinaca.
Sở Y tế Hải Phòng vừa ký công văn hỏa tốc yêu cầu các nhà thuốc, cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Cấm lưu hành sản phẩm Vinaca ung thư CO 3.2 và tất cả các sản phẩm mang nhãn hiệu Vinaca đã chứng nhận khác.
Trước đó, Sở Y tế Hải Phòng và các ngành chức năng đã kiểm tra, phát hiện cơ sở sản xuất tại phường Ngọc Sơn.
Quận Kiến An, thành phố Hải Phòng do bà Đào Thị Trúc, sinh năm 1994 làm chủ.
Đang sử dụng bột than tre tán mịn pha với một số chất bột và chất lỏng để đóng viên nang.
Dán nhãn các sản phẩm Vinaca V5 loại 874 ml, Vinaca CO 3.2, Baby Vinaca V6, Vinaca Active Carbon đa dụng.
Vinaca vi lượng loại nhỏ mũi, Vinaca đa dụng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ lượng lớn sản phẩm và tiếp tục điều tra xử lý.
Qua xác minh tại Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, cơ sở sản xuất thực phẩm chức năng trên không được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm để sản xuất.
Vinaca ung thư co 3 hai cũng chưa đăng ký công bố chất lượng, vì thế không đủ điều kiện lưu hành.
Theo Sở Y tế Hải Phòng, sau vụ việc, Sở cũng sẽ thành lập đoàn thanh tra các cơ sở kinh doanh thực phẩm chức năng trên địa bàn.
Và tổ chức hậu kiểm những cơ sở đã được cấp chứng nhận đăng ký sản phẩm.